Cửa hàng không quá lâu vì việc này sẽ ảnh hưởng rất nhiều đến giao thương và phát triển kinh tế. Chuyên gia cũng đưa ra lời khuyên chúng ta nên mở cửa trở lại một cách từ từ, có kiểm soát.
Tức là đối với những trường hợp nhập cảnh từ nơi có chủng Omicron, chúng ta phải giám sát kỹ nhưng không nên cách ly họ quá lâu.
Những trường hợp nào dương tính thì phải cho giải trình tự gen một cách cẩn trọng để xác định xem có phải biến chủng mới hay không.
Chúng ta cần nâng cao hệ thống giám sát dịch tễ với những người nhập cảnh và không nên đóng cửa hàng không.
Biến thể Omicron là một biến thể mới, nên tính tới thời điểm.

Chúng ta chưa có bộ xét nghiệm dành riêng để phát hiện ra biến thể này.
Vì vậy, theo chuyên gia, phát hiện các bệnh còn gặp nhiều khó khăn.
Nếu muốn xác định phải giải trình tự gen, tốn kém và phức tạp hơn rất nhiều.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Anh Trí cũng cho rằng chúng ta cần sớm tìm mua bộ kit test phát hiện Omicron.
Để phục vụ cho việc phát hiện các ca bệnh biến thể mới và kiểm soát dịch hiệu quả hơn.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Anh Trí cho rằng hiện nay chúng ta chưa tìm ra được bộ kit test.
Bộ xét nghiệm sinh phẩm để phát hiện ra biến thể mới Omicron.
Nên việc phát hiện ra các ca bệnh còn gặp nhiều khó khăn.
Cũng như các nước trên thế giới, ở Việt Nam để phát hiện ra biến thể mới Omicron.
Thì phải tiến hành giải trình tự gen, mà việc này sẽ rất tốn kém và phức tạp so với test PCR.
Ngoài ra, việc giải trình tự gen không thể gộp nhiều như xét nghiệm gộp mẫu chung thông thường.
Theo chuyên gia, khi số lượng người mắc biến thể mới Omicron tăng cao.
Thì việc giải trình tự gen để phát hiện các ca bệnh là bất khả kháng.
Chính vì vậy, việc cần làm lúc này là cần tìm ra bộ xét nghiệm sinh phẩm.
Hoặc tìm mua bộ kit test có thể phát hiện ra biến thể mới Omicron.
Chuyên gia lấy ví dụ như Hàn Quốc, hiện nay họ đã thông báo tìm ra bộ kit test này.
Chúng ta có thể tìm mua để phục vụ việc phát hiện các ca bệnh biến thể mới.
Và kiểm soát dịch hiệu quả hơn.
Trước đề xuất của Bộ Giao thông Vận tải về việc dỡ bỏ quy định cách ly tập trung.
Đối với hành khách nhập cảnh cũng như phản ứng bất ngờ từ phía Hà Nội.
Cũng xuất hiện rất nhiều ý kiến trái chiều.
Có người cho rằng mở cửa đường bay quốc tế như yêu cầu của chính phủ.
Thì không thể áp dụng cách ly tập trung đối với hành khách nhập cảnh từ nước có chủng omicron.
Vì biến chủng này đã lây lan ra rất nhiều nước trên thế giới.
Từ các nước có quan hệ kinh tế chính trị với Việt Nam.
Việc cách ly tập trung chỉ gây khó cho việc thực hiện các chính sách của chính phủ.
Nhiều người cũng thắc mắc rằng nếu không cách ly tập trung những trường hợp nhập cảnh trên.
Thì khi dịch bùng phát ai chịu trách nhiệm?
Nhiều người lo sợ hậu quả vì tốc độ lây lan của Omicron vô cùng nhanh.
Liên quan tới việc mở cửa đường bay quốc tế, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đã đồng ý.
Thí điểm khôi phục các chuyến bay quốc tế thường lệ chở khách với địa bàn có hệ số an toàn cao.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Theo đó, Bộ Y tế được yêu cầu khẩn trương ban hành hướng dẫn y tế đối với người nhập cảnh.
Trên các chuyến bay thương mại quốc tế thường lệ.
Lấy ý kiến rộng rãi của các chuyên gia, doanh nghiệp và người dân.
Bộ Ngoại giao tiếp tục chủ trì phối hợp với Bộ Y tế đàm phán sớm thống nhất các nước.
Vùng lãnh thổ về công nhận lẫn nhau hộ chiếu vaccine, ưu tiên các địa bàn thực hiện giai đoạn thí điểm.
Ngoài ra, các bộ Y tế, Công an, Thông tin và Truyền thông thống nhất ngay và công bố một phần mềm.
Khai báo y tế áp dụng chung đối với đi lại bằng đường hàng không để tạo thuận lợi cho việc khai báo của hành khách.
Hoạt động của các doanh nghiệp hàng không cũng như các công tác theo dõi y tế, kiểm soát truy vết người nhập cảnh.
Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với các bộ Ngoại giao, Bộ Giao thông Vận tải.
Các cơ quan báo chí tuyên truyền để người dân hiểu rõ mục đích, ý nghĩa của việc khôi phục các chuyến bay quốc tế thường lệ.
Đồng thời bảo đảm an toàn hiệu quả phòng chống dịch.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo hướng dẫn các doanh nghiệp hàng không tổ chức thực hiện khôi phục các chuyến bay quốc tế thường lệ.
Theo kế hoạch đã được phê duyệt, kịp thời tổng kết đánh giá và kiến nghị điều chỉnh phù hợp với tình hình thực tế.
Quý vị thân mến, việc hủy bỏ quy định cách ly tập trung đối với những người nhập cảnh từ nước có biến thể Omicron.
Tuy là thích ứng linh hoạt trong tình hình mới, nhưng vẫn còn khiến không ít người cảm thấy lo ngại.
Đặc biệt trong thời điểm cận kề Tết, lượng người nhập cảnh lớn, nếu không kiểm soát tốt thì với tốc độ lây lan nhanh chóng của Omicron.
Nguy cơ dịch bệnh bùng phát rất là cao.
Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.